Hà Nội và các tỉnh phía Nam cũng đang bước vào mùa cao điểm sốt xuất huyết.
Ghi nhận tại các bệnh viện thì đã có ít nhất là 3 trường hợp mắc sốt xuất huyết đã tử vong do nhập viện muộn.
Tháng đầu năm, cả nước ghi nhận gần 70.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 3 ca tử vong.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh tính từ đầu năm đã có tới gần 50.000 ca mắc sốt xuất huyết, cao hơn 139% so với cùng kỳ năm trước.
Còn tại thủ đô Hà Nội, tính riêng trong tuần qua, ghi nhận thêm 162 ca mắc mới và còn tiếp tục tăng lên.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra cảnh báo thời tiết khiến sốt xuất huyết gia tăng và cần có sự quyết liệt phòng chống bệnh dịch.